Hà Nội kín giường. Đà Nẵng chỉ đạo tháo ngay rào sắt trước nhà người mắc Covid-19 đang cách ly. Nghệ An xuất hiện 13 học sinh là F0, một trường miền núi tạm dừng dạy học.
Nhanh Covid-19 nhiều có gây hại cho mũi? nCoV khó lây nhiễm sau 20 phút trong không khí.
Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trong bản tin toàn cảnh Covid.
Cập nhật những thông tin về diễn biến dịch bệnh tại Việt Nam cũng như trên thế giới trong 24 giờ vừa qua.
Mở đầu bản tin là tin tức về điểm nóng dịch bệnh tại Việt Nam trong những ngày gần đây.
Vâng, chính là thủ đô Hà Nội. Việc liên tiếp ghi nhận số ca mắc mới đứng đầu cả nước trong nhiều ngày.
Khiến các khu điều trị F0 nặng tại bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 ở Hà Nội luôn kín giường.
Nhân viên y tế phải làm việc với cường độ cao.
Bệnh nhân giường số 7, chỉ số SPO2 85%, yêu cầu kiểm tra ngay.
Nhân viên y tế trong trung tâm điều hành của khu R13, bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 Đại học Y Hà Nội.
Gọi điện đàm vào trong phòng bệnh.
Hai khu vực này chỉ cách nhau tấm kính trong suốt, có thể quan sát mọi diễn biến ở bên trong.
Ngay sau đó, bốn bác sĩ và điều dưỡng di chuyển nhanh đến giường của bệnh nhân NTM, 84 tuổi để cấp cứu.
Cả ekip nhanh chóng thực hiện kỹ thuật xoa bóp tim ngoài lồng ngực.
Điều chỉnh máy móc.
5 phút trôi qua, một bác sĩ giơ tay ra tín hiệu ok.
Lúc này, tất cả cán bộ, y tế, bác sĩ trong trung tâm điều hành thở phào.
Vì bệnh nhân đã thoát khỏi tình trạng nguy kịch.
Trong trung tâm điều hành khu vực điều trị bệnh nhân nặng.
Tiếng chuông cảnh báo cần cấp cứu khi chỉ số SPO2 tụt thấp.
Đan xen với tiếng bộ đàm chỉ đạo hối thúc vang lên liên tục.
Theo điều dưỡng trưởng Nguyễn Thị Thu Phương, bệnh viện có hơn 100 bác sĩ.
Và tình nguyện viên tham gia chăm sóc và điều trị bệnh nhân.
Thời gian gần đây, cơ sở y tế này điều trị khoảng 160 đến 200 bệnh nhân.
Mỗi ngày tiếp nhận 20 ba mươi f.
Khu vực R13 và R14 là nơi điều trị bệnh nhân tầng 3 nặng và nguy kịch.
Mỗi khu có thể điều trị tối đa 20 bệnh nhân.
2 tuần nay, các khu này luôn kín giường và quá tải.
Giường bệnh vẫn còn nhưng nhân lực để tiếp nhận, điều trị.
Theo công suất tối đa của bệnh viện chưa đủ.
Với số nhân lực hiện nay và số bệnh nhân đang điều trị.
Chúng tôi còn thiếu khoảng 10 bác sĩ điều dưỡng.
Vì thiếu người, nhân viên y tế phải trực liên tục 12 tiếng mỗi ngày.
Sắp tới nếu số bệnh nhân tiếp tục tăng cao.
Chúng tôi sẽ cần chi viện từ Bệnh viện Đại học Y Hà Nội và Sở Y tế.
Điều dưỡng Phương nói.
Điều dưỡng Phương cũng cho biết nhân lực tại khu vực tầng 3 sẽ chia thành hai đội.
Đội 1 sẽ ở trong phòng bệnh trực tiếp tiếp xúc, điều trị cho bệnh nhân.
Đội còn lại sẽ ở ngoài điều phối, xử lý thông tin tại trung tâm điều hành.
Qua vách ngăn phòng dịch.
Hệ thống camera giám sát có thể theo dõi đến từng giường của bệnh nhân.
Việc này giúp các bệnh nhân y tế trong trung tâm điều hành.
Có thể quan sát toàn bộ bệnh nhân, kịp thời cấp cứu khi có tình huống khẩn cấp.
Tại giường của mỗi bệnh nhân đều có máy đo chỉ số SPO2.
Nhân lực ở trong phòng bệnh và trung tâm điều hành sẽ liên tục hỗ trợ nhau.
Trường hợp khẩn cấp, bác sĩ ở bên ngoài cũng có thể lập tức vào bên trong.
Điều dưỡng Thu Phương cho hay.
Bác sĩ Nguyễn Minh Nguyên, điều trị tầng 3 bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 cho biết.
Đặc điểm của các bệnh nhân tại đây là rất già, tuổi trung bình từ 80 đến 100.
Và tỷ lệ chưa tiêm vaccine lớn.
Các bệnh nhân điều trị tại khu vực hồi sức luôn cần theo dõi liên tục 24 trên 24 giờ.
Vì diễn biến xảy ra liên tục và khó lường.
Bệnh nhân chủ yếu nằm lưu cữu, thời gian điều trị dài.
Có khi vài tuần hoặc vài tháng mới có thể ra viện.
Vì vậy chúng tôi phải chiến đấu dài hơi.
Đây cũng là thách thức lớn với nhân viên y tế, bác sĩ Minh Nguyên nói.
Bác sĩ Nguyên phân tích sau khi tiêm vaccine, số lượng F ngoài cộng đồng tăng.
Tỷ lệ bệnh nhân nặng thì có giảm.
Tuy nhiên, khi số F tăng quá cao, lượng bệnh nhân nặng cũng sẽ tăng.
Đặc biệt là người già yếu, nhiều bệnh nền, không có khả năng đi tiêm vaccine.
Những trường hợp này mắc thêm Covid-19 thường rất nặng và có nguy cơ tử vong cao.
Vì vậy, theo bác sĩ Minh Nguyên, muốn giữ được tỷ lệ tử vong thấp.
Chúng ta cần phòng bệnh hơn chữa bệnh.
Giảm tỷ lệ lây nhiễm ngoài cộng đồng, bảo vệ đối tượng nguy cơ nặng.
Trước những phản ánh về việc dựng rào sắt trước nhà người mắc COVID-19.
Lãnh đạo Đà Nẵng chỉ đạo phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà.
Tháo dỡ hàng rào sắt quây gia đình có 4 người cách ly tại nhà.
Thông tin từ Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng cho biết.
Lãnh đạo thành phố có ý kiến chỉ đạo quận Sơn Trà dỡ rào sắt quây nhà F1.
Ở phường Nại Hiên Đông.
Ông Cao Đình Hải, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Nại Hiên Đông cho hay.
Chỉ đạo này, trong sáng 12 tháng 1, lực lượng chức năng của phường đã tháo hàng rào sắt.
Giăng dây mềm, dán bản thông báo trước cổng, đồng thời nhắc nhở gia đình.
Thực hiện nghiêm quy định cách ly tại nhà.
Trước đó, hình ảnh một ngôi nhà trên đường Bùi Dương Lịch, tổ 37 phường Nại Hiên Đông.
Đang có F1 cách ly bị rào cứng bằng khung thép lan truyền trên mạng xã hội.
Và nhận được nhiều ý kiến bình luận.
Trong đó, nhiều ý kiến cho rằng đó là hình ảnh phản cảm cứng nhắc trong việc cách ly F1.
Mà chính quyền địa phương áp dụng.
Theo lý giải của lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Nại Hiên Đông, đây là trường hợp.
Gia đình 4 F1 cách ly tại nhà.
Tuy nhiên, quá trình cách ly, gia đình này không tuân thủ, tự ý ra ngoài.
Nên tổ Covid-19 cộng đồng đề xuất rào chắn cứng, tránh làm lây lan dịch bệnh.
Diễn biến dịch bệnh tại Nghệ An đang có những chiều hướng phức tạp.
Với nhiều ổ dịch có nguy cơ bùng phát.
Trường phổ thông dân tộc nội trú trung học cơ sở Quỳ Hợp.
Hiện đang là ổ dịch trên địa bàn huyện Quỳ Hợp khi xuất hiện 16 F.
Trong đó có 13 F là học sinh.
Trường phổ thông dân tộc nội trú trung học cơ sở Quỳ Hợp.
Nằm trên địa bàn thị trấn Quỳ Hợp.
Trường có tổng số 293 học sinh đến từ 20 xã trên địa bàn huyện Quỳ Hợp.
Và 42 giáo viên nhân viên.
Vào chiều 11 tháng 1, tại ngôi trường này đã ghi nhận 16 ca dương tính với Covid-19.
Trong đó có 13 em là học sinh và ba cô nuôi tại trường.
Được biết, khởi đầu của chùm bệnh này là học sinh NTCP nam.
Sinh năm hai nghìn.
Địa chỉ tại xã Châu Thái, huyện Quỳ Hợp.
Được người nhà đón về để xuống Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An khám bệnh.
Tại đây, học sinh được xét nghiệm cho kết quả dương tính với covid mười chín.
Sau đó nhà trường đã triển khai xét nghiệm toàn bộ học sinh, giáo viên, nhân viên nhà trường.
Và ghi nhận thêm 12 học sinh, ba cô nuôi nhiễm bệnh.
Xác định đây là chùm bệnh phức tạp.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Quỳ Hợp đã trực tiếp làm việc với nhà trường.
Và chính quyền địa phương để chỉ đạo công tác dập dịch.
Thầy Nguyễn Sơn Hà, hiệu trưởng nhà trường cho biết.
Sau khi có kết quả xét nghiệm, nhà trường đã tổ chức cách ly những em học sinh F và F1.
Có nguy cơ cao, đồng thời tiến hành phun khử trùng toàn trường, thông báo và động viên các em cùng gia đình.
Hiện nay nhà trường tạm thời cho các em nghỉ học cho đến khi có thông báo mới.
Tình hình sức khỏe của các em đang ổn định.
Công tác truy vết được nhà trường thực hiện quyết liệt, đến nay đã xác định được 117 F1 của các bệnh nhân.
Ông Hoàng Văn Thái, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Quỳ Hợp.
Cho biết thêm, hiện nay địa phương đã chỉ đạo đưa các học sinh F đi điều trị.
Tại cơ sở thu dung ở trung tâm văn hóa huyện.
Số F1 được đưa về cách ly tại các xã, yêu cầu ban chỉ đạo phòng chống dịch các địa phương.
Tổ covid mười chín cộng đồng giám sát chặt chẽ.
Số học sinh F2 được đưa về cách ly tại nhà và phải đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Bên cạnh đó, tỉnh Nghệ An cũng đã có phản hồi về câu hỏi có hay không.
Việc Nghệ An cấm công dân của tỉnh từ các địa phương có dịch COVID-19.
Về quê vào dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2021.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An tổ chức họp báo thông tin về tình hình kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh năm 2022.
Ông Bùi Đình Long, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh khẳng định.
Nghệ An không cấm công dân của tỉnh đang sống và làm việc ở nước ngoài.
Kể từ các tỉnh có tình hình dịch bùng phát mạnh về quê vào dịp Tết.
Tuy nhiên, tỉnh đề nghị công dân phải tuân thủ đúng quy định trong phòng chống dịch.
Tỉnh Nghệ An coi việc công dân trở về quê vào dịp Tết là nhu cầu chính đáng.
Phù hợp với phong tục tập quán, là tình cảm gia đình thiêng liêng.
Cũng tại buổi họp báo này, ông Trần Minh Tuệ, Phó Giám đốc Sở Y tế cho biết.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã ban hành văn bản chỉ đạo, giao trách nhiệm cho các sở ngành địa phương xây dựng kế hoạch, kịch bản cụ thể.
Trong đó có việc tổ chức phân công ứng trực, chuẩn bị cơ sở vật chất, phương tiện, vật tư y tế.
Thường xuyên cập nhật thông tin, sẵn sàng ứng phó kịp thời với các tình huống dịch xảy ra trên địa bàn.
Yêu cầu người dân phải khai báo y tế, thông báo với chính quyền địa phương và khuyến khích người dân làm xét nghiệm.
Có kết quả âm tính với SARS-CoV-2 trước khi trở về địa phương.
Trước tình hình dịch bệnh phức tạp như hiện nay, test nhanh đã trở thành việc làm hàng ngày.
Với những người di chuyển và tiếp xúc nhiều, việc này kéo theo nhiều câu hỏi.
Trong đó, nhiều người lo test nhanh COVID-19 liên tục sẽ gây hại cho mũi.
Liệu điều này có đúng hay không? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu.
Theo bác sĩ Trương Hữu Khanh, nguyên trưởng khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1 Thành phố Hồ Chí Minh.
Test covid mười chín nhiều không hề hỏng mũi như nhiều người vẫn sợ.
Quá trình đưa que test vào trong mũi sẽ không tác động lớn tới cấu trúc của mũi.
Thực tế nhiều F1 và nhân viên y tế test liên tục.
Có ngày ba lần, nhưng mũi của họ không bị ảnh hưởng.
Tuy nhiên, cũng có trường hợp lấy mẫu không đúng hoặc quá mạnh tay sẽ gây tổn thương đến mũi.
Vì vậy, người dân khi test COVID-19 cần chú ý mua sản phẩm kit test đảm bảo chất lượng.
Ngoài ra, quá trình test, khi đưa que vào khoang mũi, người dân nên thực hiện từ từ, nhẹ nhàng.
Lúc nào chạm đúng điểm cần lấy mẫu theo hướng dẫn của nhà sản xuất thì rút ra ngay.
Tránh làm quá mạnh sẽ gây đau, thậm chí là chảy máu.
Việc lựa chọn đúng bộ test COVID-19 đảm bảo chất lượng rất quan trọng.
Chọn bột không chất lượng, que to sẽ ảnh hưởng tới mũi.
Ngoài ra khi test, người dân nên làm đúng theo hướng dẫn.
Thực hiện nhẹ nhàng, tránh vội vàng hay mạnh tay, bác sĩ Khanh nói.
Trước những nghi vấn và lo ngại về việc nCoV có thể lây qua không khí.
Mới đây, các nhà nghiên cứu Đại học Bristol, Anh đã có kết quả mới nhất về vấn đề này.
Liệu có hay không khả năng lây nhiễm COVID-19 qua không khí?
Hãy cùng chúng tôi theo dõi ngay sau đây.
Các nhà nghiên cứu của Đại học Bristol của Anh cho rằng.
Ncov mất phần lớn khả năng lây nhiễm sau 5 phút ở trong không khí.
và giảm nguy cơ tới 90% sau 20 phút.
Các phát hiện được Trung tâm Nghiên cứu Aerosol thuộc Đại học Bristol, Anh.
Được Guardian dẫn lại nhấn mạnh.
Tầm quan trọng của giữ khoảng cách vật lý và đeo khẩu trang.
Trong ngăn ngừa lây lan COVID-19 ở phạm vi ngắn.
Hệ thống thông gió dù vẫn quan trọng nhưng có thể sẽ có ít tác dụng hơn.
Mọi người dồn sự chú ý vào những không gian thông gió kém.
Và lo lắng về nguy cơ ncov lây truyền hàng mét trong không khí.
Hoặc là khắp căn phòng.
Tôi không nói điều đó không xảy ra.
nhưng tôi nghĩ nguy cơ vấn đề này sẽ không xảy ra
Phơi nhiễm lớn nhất là khi bạn ở gần ai đó.
Giáo sư Jonathan Red, giám đốc trung tâm nghiên cứu Aerosol.
Tác giả chính của nghiên cứu cho biết.
Khi bạn di chuyển ra xa hơn, không chỉ aerosol loãng xuống.
Mà khả năng lây nhiễm của virus cũng giảm.
Vì virus đã mất đi khả năng lây truyền theo thời gian, ông nói thêm.
Các nhà nghiên cứu tại Đại học Bristol đã phát triển thiết bị.
Cho phép họ tạo ra các giọt nhỏ chứa virus.
Và chúng bay nhẹ nhàng giữa hai vòng điện.
Trong khoảng thời gian từ 5 giây.
Đến 20 phút, đồng thời kiểm soát chặt chẽ.
Nhiệt độ, độ ẩm và cường độ.
Của tia cực tím của môi trường xung quanh.
Nghiên cứu chưa được bình duyệt.
Cho rằng khi các hạt virus rời khỏi.
Điều kiện ẩm và giàu carbon dioxide.
Của phổi, chúng nhanh chóng mất nước.
Và bị khô, trong khi môi trường.
Có nồng độ carbon dioxide thấp hơn.
Cũng làm tăng nhanh chóng độ pH.
Cả hai yếu tố này đều ngăn cản.
Khả năng virus lây nhiễm cho tế bào người.
Nhưng tốc độ làm khô các hạt thay đổi.
Tùy theo độ ẩm tương đối của không khí xung quanh.
Khi độ ẩm không khí dưới 50.
Tương tự, không khí tương đối khô.
Ở nhiều văn phòng.
Virus mất khoảng một nửa khả năng lây nhiễm.
Trong vòng 5 giây.
Sau đó suy giảm chậm hơn và ổn định hơn.
Với tỷ lệ mất thêm 19% sau 5 phút.
Ở độ ẩm không khí 90.
Tương đương phòng xông hơi.
Hoặc phòng tắm.
Quá trình suy giảm khả năng lây nhiễm diễn ra từ từ hơn.
Virus còn 52% khả năng lây nhiễm.
Sau 5 phút.
Giảm xuống chỉ còn 10% sau 20 phút.
Sau đó không còn sự khác biệt giữa hai điều kiện.
Tuy nhiên, nhiệt độ không khí.
Không tạo ra khác biệt nào.
Đối với khả năng lây nhiễm của virus.
Trái ngược quan điểm phổ biến cho rằng.
Ncov có khả năng lây truyền thấp hơn.
Ở nơi có thời tiết nóng.
Điều đó có nghĩa là đến hôm nay.
Tôi gặp bạn bè ăn trưa trong quán rượu.
Rủi ro chính là tôi có thể lây lan cho bạn.
Hoặc bạn lây cho tôi.
Không phải là từ ai đó ở bên kia của quán.
Giáo sư Red nhấn mạnh thêm rằng.
Điều này cho thấy tầm quan trọng.
Của việc đeo khẩu trang trong những tình huống.
Mọi người không thể duy trì giãn cách.
Trước tốc độ lây lan nhanh.
Biến thể Omicron của virus SARS-CoV-2.
Hàng loạt quốc gia đã ghi nhận.
Số ca mắc mới COVID-19 cao.
Chưa từng có trong 24 giờ vừa qua.
Giới chức Pháp thông báo số ca mắc mới.
Cao nhất trong một ngày kể từ khi.
Đại dịch bùng phát với 368.149 ca.
Theo cơ quan y tế của nước này.
Hiện có tổng cộng 23.

Phải nhập viện.
Trong đó có 3.969.
Phải điều trị tích cực.
Trả lời báo chí.
Trong nước, Bộ trưởng Giáo dục.
Jean Michel Blanquer đã cho biết.
Hiện có khoảng 10.000 trường học.
Phải đóng cửa và khoảng
Ca mắc Covid-19 được phát hiện.
Tại các cơ sở giáo dục này.
Thủ tướng Pháp Jean Castex.
Đã thông báo quy định mới bắt buộc.
Các học sinh dừng tiếp xúc gần với ca mắc covid mười chín.
Phải tự làm xét nghiệm covid mười chín.
Trước ngày trở lại trường.
thổ nhĩ kỳ ghi nhận tới bảy mươi bốn hai trăm sáu mươi sáu
Ca mắc mới covid mười chín.
Mức cao nhất kể từ đầu đại dịch.
Qua đó nâng tổng số ca mắc bệnh.
Trên cả nước lên 10.117.954 ca.
Bộ Y tế nước này cũng cho biết.
Với thêm 137 ca không qua khỏi.
Tổng số ca tử vong vì Covid mười chín.
Đã tăng lên 83.980 ca.
Cùng ngày, Slovenia cũng ghi nhận.
Số ca mắc mới cao kỷ lục.
Với 5.164 ca.
Cũng tăng 52% so với một tuần trước đó.
Theo Viện Y tế Công Quốc gia Slovenia.
Cho đến nay, có 67.
Trong tổng số khoảng 2 triệu dân.
Tại nước này đã được tiêm.
Ít nhất hai mũi vaccine phòng.
Dịch Covid-19 cũng diễn biến phức tạp.
Tại Siberia với 13.693 ca mắc mới.
Và 22 ca tử vong.
trong ngày mười một tháng một
Cao nhất từ trước tới nay.
Hiện tổng số ca mắc tại đây.
Là 1.359.544 ca.
Trong đó có 12.958 ca tử vong.
Cho đến thời điểm hiện tại.
Thì tiêm vaccine vẫn là.
Một trong những cách hiệu quả nhất.
Để đối phó với đại dịch.
Tuy nhiên, cơ quan quản lý dược phẩm.
Của Liên minh châu Âu, EU.
Cảnh báo thường xuyên.
Tiêm tăng cường vaccine covid mười chín.
Có thể ảnh hưởng xấu đến hệ miễn dịch.
Và không khả thi.
Cơ quan quản lý dược phẩm châu Âu EMA.
Cho biết các mũi tiêm tăng cường.
Lặp lại 4 tháng một lần.
Có thể làm yếu hệ miễn dịch.
Và khiến cho người tiêm mệt mỏi.
Bloomberg đưa tin.
Cơ quan này khuyến nghị các quốc gia.
Nên tăng khoảng cách thời gian.
Chỉ được tiêm tăng cường.
Và thực hiện vào thời điểm.
Bắt đầu mùa lạnh ở mỗi bán cầu.
Giống như với chiến lược tiêm chủng ngừa cúm.
Các mũi tăng cường có thể tiêm một hoặc hai lần.
Song đó không phải là điều.
Mà chúng tôi cho rằng nên lặp lại liên tục.
Người đứng đầu bộ phận phụ trách.
Các mối đe dọa về sức khỏe.
Và chiến lược vaccine của EMA nói.
Chúng ta cần suy nghĩ nhiều hơn.
Về cách chuyển đổi từ bối cảnh đại dịch.
Sang bối cảnh bệnh đặc hữu.
Ông cho biết thêm.
Khuyến cáo của EMA được đưa ra.
Giữa lúc một số quốc gia đang cân nhắc.
Tiêm mũi tăng cường thứ hai.
Nhằm tăng khả năng bảo vệ người dân.
Trước làn sóng dịch do biến chủng Omicron gây ra.
Vào đầu tháng này, Israel đã trở thành quốc gia đầu tiên.
Triển khai mũi tiêm vaccine ngừa covid mười chín thứ tư.
Và cũng là mũi tăng cường thứ hai.
Cho những người trên 60 tuổi.
Trong khi đó, Anh cho biết.
Mũi vaccine vẫn có hiệu quả bảo vệ tốt.
Và chưa cần tiêm thêm.
Nhưng sẽ xem xét khi có thêm dữ liệu.
Tại Mexico, Tổng thống nước này xác nhận.
Nhiễm Omicron khi mắc COVID-19 lần hai.
Song nhận định.
Biến chủng này không nguy hiểm.
Như Delta và chỉ như cảm lạnh.
Tôi cảm thấy rất tốt.
Không có gì phải hoảng sợ.
Thật may là biến chủng này không nguy hiểm.
Như chủng Delta và tôi đang phải trải nghiệm điều đó.
Tổng thống Mexico Andrés Manuel López Obrador nói.
Trong một cuộc họp báo trực tuyến.
Vào hôm 11 tháng 1 với giọng khàn đặc.
Thông báo nhiễm biến chủng Omicron.
Được Tổng thống Obrador đưa ra một ngày.
Sau khi ông xác nhận bị tái nhiễm nCoV.
Và xuất hiện vài triệu chứng nhẹ.
Obrador hôm qua cho biết.
Ông bị rát họng, khàn giọng.
Và hơi đau nhức người.
Nó chỉ như cảm lạnh, ông nói.
Thông báo đang tự cách ly tại cung điện quốc gia.
Virus này đang dần bị biến mất.
Và mọi thứ sẽ trở lại bình thường rất sớm.
Không bị sốt và nồng độ oxy trong máu.
Ở mức tốt.
Khi dự họp báo vào hôm 10 tháng 1.
Obrador phát biểu trước các phóng viên.
Với giọng khàn và không đeo khẩu trang.
Khiến cho nhiều người chỉ trích ông vô trách nhiệm.
Tổng thống Mexico giải thích.
Thời điểm đó ông chuẩn bị làm xét nghiệm ncov.
Song chỉ nghĩ bản thân.
Ông cũng tuyên bố trong cuộc họp báo rằng.
Omicron chỉ như là Covid-19 vặt.
Thêm rằng số ca nhập viện.
Và tử vong vì dịch ở Mexico.
Tổng thống Mexico từng bị nhiễm nCoV.
Lần đầu vào tháng 1 năm 2000.
Obrador lúc đó đã tiết lộ.
Ông đã dùng các liệu pháp.
Thử nghiệm được ông mô tả.
Là loại thuốc kháng virus.
Và thuốc chống viêm.
Nhưng trong lần tái nhiễm này.
Ông chỉ dùng paracetamol.
Ông đã tiêm mũi tăng cường.
Bằng vaccine AstraZeneca.
Vào hồi tháng 12 năm 2000.
Mặc dù nhiều tỉnh thành đã ghi nhận.
Nhiều tín hiệu khả quan.
Trong công tác phòng dịch.
Tuy nhiên, việc quá tải khu điều trị.
Tại một số địa phương cho thấy.
Dịch bệnh vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp.
Đặc biệt, trong thời điểm đầu xuân năm mới.
Mọi người có xu hướng di chuyển.
Tụ tập hội họp nhiều hơn.
Thì việc cẩn trọng và tuân thủ 5K.
Cũng vô cùng quan trọng.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi bản tin ngày hôm nay của chúng tôi.
Hẹn gặp lại quý vị vào bản tin tiếp theo.